Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh trong sáng nay tại cảng Nhà Rồng, Khánh Hội, lãnh sự quán Ấn Độ đã tổ chức lễ trao tặng 100 tấn oxy y tế lỏng.
Và 300 máy tạo oxy cho chính phủ Việt Nam để phòng chống dịch COVID-19 được vận chuyển bằng tàu chiến INS Aravash của Hải quân Ấn Độ.
Tấn oxy y tế lỏng được chứa trong 5 bồn lớn, mỗi bồn 20 tấn.
Đây là loại hàng hóa thiết yếu tại tp hcm trong giai đoạn số lượng bệnh nhân covid mười chín bị suy hô hấp tăng cao.
Và ngay sau khi tiếp nhận số vật tư y tế nói trên được chuyển về kho tại bệnh viện Chợ Rẫy để tổ chức phân bổ cho các địa điểm điều trị bệnh nhân COVID-19.
Buổi lễ tiếp nhận diễn ra nhanh gọn nhưng trang trọng, đáp ứng các yêu cầu phòng chống dịch nghiêm ngặt trong giai đoạn giãn cách xã hội theo chỉ thị.